Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét đối tượng lái xe ôm đâm chết người trong bến xe ngã tư ga rồi tẩu thoát.
Ngày 11 tháng 4, Công an quận 12 đã phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh khám nghiệm hiện trường vụ án mạng làm một người chết trong bến xe ngã tư ga, đồng thời đang truy bắt thủ phạm là một người chạy xe ôm.
Theo đó, khoảng 16 giờ chiều ngày 10 tháng 4, anh Nguyễn Tiến Dũng, 36 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Phúc, đang ngồi trong quán nước ở bến xe ngã tư ga trên quốc lộ 1, phường Thạnh Lộc, quận 12, thì một người chạy xe ôm tên thường gọi là Đỉnh, khoảng 50 tuổi, chạy xe máy từ ngoài vào, thấy anh Dũng đang ngồi nên tới nói chuyện.
Sau đó hai người xảy ra xô xát. Lúc này ông Định lấy trong người ra một tua vít đuổi theo, đâm vào đầu anh Dũng khiến anh này gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nghi phạm bị người dân khống chế, nhưng người này dùng tua vít hung hăng chống trả lấy xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường. Còn nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận tin báo, công an có mặt lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera để làm rõ. Hiện công an đã xác định được nghi phạm. Theo thông tin thì người này vừa chấp hành xong án phạt tù.
Liên quan đến vụ người phụ nữ tử vong sau khi xô xát với chồng, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ cái chết của bà Lê Thị Trà, trú tại xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 giờ tối mùng 8 tháng 4, sau khi đi nhậu về, ông Phạm Chí Hoạt, chồng bà Trà xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với vợ.
Trong lúc giằng co, ông Hoạt đã dùng tay tát và đấm nhiều lần vào mặt bà Trà.
Sau đó tiếp tục bỏ đi nhậu. Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, ông Hoạt về nhà thì phát hiện bà Trà bị nôn nên sang phòng khác ngủ.
Đến 5 giờ sáng hôm sau, tức ngày 9 tháng 4, ông Hoạt tỉnh dậy sang phòng vợ kiểm tra thì phát hiện bà Trà đã tử vong từ lúc nào không biết.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Lại xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến cho ba học sinh tử vong.
Vụ việc đau lòng trên xảy ra tại địa bàn xã Deliia, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk khi các nạn nhân đi mò ốc.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 10 tháng 4, ba cháu bé trong đó có hai chị em ruột đều ở xã Dliê Ya, huyện Krông Năng.
Rủ nhau ra hồ nước cách nhà khoảng 200 mét để bắt ốc.
Tuy nhiên không may ba em rơi vào khu vực nước sâu.
Sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã tổ chức tìm kiếm, phát hiện thi thể ba em đưa lên bờ và bàn giao cho gia đình lo hậu sự. Kính thưa quý.
Ngày 11 tháng 4 tại xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau đang làm rõ danh tính.
Một thi thể nam chết trôi.
Trên sông Ông Đốc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 20 phút ngày 11 tháng 4, khi đang điều khiển vỏ lãi trên sông Ông Đốc.
Thì người dân phát hiện thi thể đang trong quá trình phân hủy.
Vụ việc được trình báo cơ quan chức năng.
Công an xã Lợi An đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, đưa nạn nhân lên bờ.
Đồng thời phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để xác định danh tính nạn nhân và nguyên nhân tử vong.
Bước đầu nạn nhân được xác định là nam giới từ 35 đến 45 tuổi, cao khoảng 1m55, mặc áo sơ mi màu xanh và quần dài màu xám.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của người đàn ông này.
Một đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả liên tỉnh với số lượng cực lớn đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 bị can trong đường dây này.
Đó là Huỳnh Văn Đực, chú tỉnh Đồng Nai, Trần Ngọc Hoàng.
Trần Văn Hên và Trần Vũ Khanh cùng chú tỉnh Bình Dương.
Trước đó, ngày 5 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra tiếp nhận thông tin đối tượng Đực có hành vi lưu hành tiền giả trên địa bàn xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Tiến hành khám xét khẩn cấp trên người, phương tiện và các địa điểm có liên quan.
Tổ công tác đã phát hiện thu giữ nhiều tăng vật là tiền Việt Nam và tiền nước ngoài như Mỹ, Campuchia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Uzbekistan.
Nghi là tiền giả. Qua giám định, tổng số tiền Việt Nam giả thu giữ được là hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày 25 tháng 3, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre đã phối hợp với công an tỉnh Bình Dương bắt giữ đối tượng Hoàng, Hên và Khanh.
Trong đó Hoàng là người tổ chức làm in ấn tiền giả để bán cho các đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 280 triệu đồng tiền Việt Nam giả có mệnh giá 500.000 đồng.
Một số tiền Campuchia nghi giả và nhiều phương tiện dụng cụ để làm tiền giả.
công an quận một tp hcm vừa kiểm tra
Phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra phát hiện hàng loạt vi phạm tại các cơ sở kinh doanh trên phố Tây Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Ngày 11 tháng 4, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ xử lý nhóm nam nữ dương tính với chất ma túy.
Khi kiểm tra các cơ sở kinh doanh trên phố đi bộ Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Theo đó, khoảng 0 giờ 30 phút ngày 9 tháng 4, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ và công an phường Phạm Ngũ Lão kiểm tra hành chính các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên đường Bùi Viện.
Qua kiểm tra, tại cơ sở kinh doanh Con Chó Con, công ty cổ phần dịch vụ giải trí Universal.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giải trí nhà hàng Station One và hộ kinh doanh Space.
Công an phát hiện 5 bình chứa khí N2O, đồng thời nghi ngờ có đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Cảnh sát đã đưa 50 người gồm 27 nam 23 nữ về trụ sở công an quận 1 để test ma túy.
Kết quả có bốn đối tượng ba nam một nữ dương tính với chất ma túy.
Đồng thời tạm giữ số bình chứa khí N2O trên để xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, san chiết hơn 300 bình ga trái pháp luật để bán ra thị trường.
Một đối tượng ngụ tại ấp 2, xã Phong Thạnh Tây, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an xã Phong Thạnh Tây.
Thị xã Giá Rai tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của ông Lê Văn Hiển.
Sinh năm 1982, ngụ ấp 2, xã Phong Thạnh Tây, thị xã Giá Rai.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện ông Hiển đang thực hiện hành vi san chiết ga trái pháp luật.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ san chiết ga, hơn 5 tem giả.
Khoảng 300 bình ga và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
do ảnh hưởng của dịch covid mười chín
Khiến nhiều lao động mất việc làm, giảm thu nhập.
Lợi dụng điều này thì nhiều đối tượng đã giả mạo các sàn thương mại điện tử.
Đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng để nhằm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn rất tinh vi khiến không ít người trở thành nạn nhân.
Tại tỉnh Khánh Hòa, thời gian gần đây đã ghi nhận có 3 nạn nhân bị lừa đảo.
Với số tiền gần
Tìm việc làm trên mạng xã hội.
Đầu tháng 2, một nạn nhân ở thành phố Nha Trang nhận được tin nhắn.
Làm cộng tác viên bán hàng trên mạng.
Hàng ngày, chị nhận được các đường link sản phẩm và số tài khoản chuyển tiền.
Và yêu cầu thanh toán đơn hàng qua tài khoản dán trên đường link.
Thì sẽ nhận lại được cả tiền gốc và tiền hoa hồng.
Làm theo hướng dẫn, chỉ sau 6 ngày làm cộng tác viên.
Nạn nhân đã nộp thanh toán khoảng 400 triệu đồng.
Mà không nhận lại được tiền gốc và hoa hồng như thỏa thuận.
thì lúc này đầu tiên tôi làm thì giá trị sản phẩm rất là thấp
Còn que tiếp ngày thứ hai.
Thì giá trị sản phẩm nó lên trung bình là cỡ tầm 9 triệu, 7 triệu.
Về tiếp lên nữa là 35 triệu, 40 triệu, 45 triệu.
Qua ngày hôm sau tôi kiếm được tiền và tôi chuyển khoản cho họ.
Thì họ nói tôi là tôi đã vượt quá thời gian.
Họ phạt tôi thêm một cái đơn.
Và đơn đó là sẽ kèm theo hai sản phẩm.
Và tôi đã làm tiếp tục kiếm tiền làm tiếp tục hai cái đơn đó.
Thì họ nói tôi là làm tiếp một cái đơn nữa.
Đơn nó cũng gồm hai sản phẩm.
Để mở cho tôi thành một cái cộng tác viên để giải ngân cái số tiền phía trước.
Thì nói chung là tôi cứ leo theo để lấy lại số tiền lúc đầu.
Thời gian gần đây, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa.
Nhận được nhiều đơn trình báo của người dân về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi tham gia cộng tác bán hàng trên mạng.
Với tâm lý muốn nhận lại tiền.
Lại tin vào lời hứa số tiền chuyển vào sẽ được hoàn trả.
Nên nhiều người liên tục chuyển tiền cho các đối tượng.
Cho đến khi không còn khả năng chuyển tiếp và nhận ra đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hình thức lừa đảo mới đánh vào tâm lý của người dân.
Thích chủ động trong công việc, tìm kiếm thêm thu nhập trong cái thời điểm kinh tế gặp khó khăn.
Các đối tượng lợi dụng giả mạo trang chính thống.
Đặc biệt các cái trang này thì có giao diện rất giống so với các cái trang thương mại điện tử chính thống.
Để dẫn dụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn lừa đảo này không mới.
Song thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nêu cao cảnh giác.
Không nên tham gia đầu tư, mua bán trên mạng.
Hoặc chuyển tiền cho những tài khoản ngân hàng mà mình không quen biết để tránh bị lừa.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng kêu gọi người dân khi làm cộng tác viên.
Cho bất kỳ đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ hay sàn thương mại điện tử nào đó.
Thì cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Để kiểm chứng tính chính xác, tránh để đối tượng lừa đảo.